Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm quốc gia Sava.
Bảo tàng tưởng niệm người cha dân tộc của Bangladesh Bangabandhu.
Và hội đàm với Thủ tướng Bangladesh Sheikh Hasina.
Hai nhà lãnh đạo cho rằng hai nước đều là những thị trường tiềm năng với dân số lớn.
Lực lượng lao động trẻ và cộng đồng doanh nghiệp năng động, là cửa ngõ của khu vực Đông Nam Á và Nam Á.
Do đó cần thúc đẩy các lợi thế này để mang lại kết quả hợp tác thực chất.
Đánh giá cao thương mại song phương đã tăng trưởng tích cực, đạt gần 900 triệu đô la năm hai nghìn mười tám.
Và nhất trí phấn đấu tăng gấp đôi kim ngạch này vào năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Bangladesh cho biết thêm, nước này đang phấn đấu trở thành quốc gia có thu nhập trung bình vào.
Và quốc gia phát triển vào năm hai nghìn.
Hai bên cũng đã trao đổi khả năng hợp tác trong các ngành dệt may, chế biến da dày, thuộc da.
Chế biến thực phẩm, dược phẩm và trên cơ sở thế mạnh của mỗi nước có thể xem xét thành lập các liên doanh.
Trong lĩnh vực này, thúc đẩy việc thiết lập đường bay thẳng kết nối hai nước.
Thủ tướng Bangladesh cam kết sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi với hình thức góp vốn linh hoạt.
Để các doanh nghiệp Việt Nam mở rộng đầu tư vào Bangladesh, mong muốn hợp tác.
Học hỏi kinh nghiệm của Việt Nam.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, kỹ thuật canh tác, ứng dụng các công nghệ mới để tăng năng suất nông nghiệp.
Khẳng định sẽ tiếp tục nhập khẩu gạo của Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Sheikh Hasina nhất trí tăng cường hợp tác.
Trong các lĩnh vực khác như quốc phòng, an ninh, giáo dục, du lịch, văn hóa và giao lưu nhân dân.
Tiếp tục duy trì quan hệ hợp tác tốt đẹp tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Trong đó có Liên Hợp Quốc, Phong trào không liên kết, Diễn đàn khu vực ASEAN, ARF.
Diễn đàn Hợp tác Á Âu ASEM.
Trao đổi về tình hình khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai nhà lãnh đạo ủng hộ việc thúc đẩy hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn và tự do hàng hải.
Hàng không ở Biển Đông, giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Kết thúc hội đàm, lãnh đạo hai nước đã chứng kiến lễ ký ba văn kiện.
Gồm bản ghi nhớ giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Và Bộ Thủy sản và Chăn nuôi Bangladesh về hợp tác thủy sản và chăn nuôi giai đoạn hai nghìn.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Công nghiệp Bangladesh về hợp tác chế tạo máy.
Chương trình trao đổi văn hóa giữa Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam và Bộ Văn hóa Bangladesh.